Tính đến nay, toàn tỉnh Nghệ An đã có hơn 2 triệu người trên 18 tuổi tiêm đủ mũi cơ bản.
Và hơn 1,1 triệu người tiêm mũi bổ sung trên mũi nhắc lại.
Quý vị và các bạn thân mến, mặc dù những ca mắc COVID-19 tại Nghệ An đang có triệu chứng nhẹ.
Tuy nhiên, nếu tình trạng ca mắc mới tiếp tục tăng sẽ khiến quá tải y tế.
Chúng ta vẫn phải hết sức cảnh giác và thực hiện nghiêm 5K của Bộ Y tế.
Còn tại Lào Cai, mặc dù kỳ nghỉ Tết Nguyên đán đã kết thúc.
Nhưng mỗi ngày vẫn có cả vạn du khách ùn ùn đổ về các địa điểm du lịch tâm linh nổi tiếng ở Lào Cai.
Để đi lễ đầu năm, đặt ra yêu cầu cao đối với địa phương này trong công tác phòng chống dịch.
Đền Bảo Hà những ngày đầu xuân không có hội nhưng vẫn đông như chảy hội.
Du khách thập phương, người cầu may, người cầu an, người ghé vãn cảnh đền.
Hầu hết tất cả đều thực hiện các thông báo nội quy phòng chống dịch do ban quản lý đền đưa ra.
Du khách Lương Quang Thiện đến từ Hải Dương chia sẻ.
Tôi lần đầu tiên đến đây, tới đền Bảo Hà thì chúng tôi thấy rằng lễ tiết xây dựng ở khu vực đền rất tốt, sạch sẽ.
An ninh bảo vệ đến nơi đến chốn, ra vào có nước sát khuẩn, tất cả mọi người đều đeo khẩu trang, hồ hởi khi đi lễ đền.
Ngoài đảm bảo an ninh trật tự, nhiệm vụ phòng chống dịch tại đền Bảo Hà dịp đầu xuân năm nay cũng đang phải ưu tiên hàng đầu.
Bởi nơi thờ danh tướng Hoàng Bảy luôn là điểm đến tâm linh thu hút đông đảo du khách nhất ở Lào Cai.
Ông Nguyễn Văn Quyền, trưởng ban quản lý di tích và phát triển du lịch huyện Bảo Yên nói.
Ban quản lý di tích thường xuyên cho phát hệ thống tuyên truyền trên loa, nhắc nhở du khách đeo khẩu trang, sát khuẩn, giữ khoảng cách khi vào đền.
Sau khi vào đền hành lễ thì không tập trung lâu trong khu vực thờ tự.
Kể từ Tết Nguyên đán đến nay, hệ thống du lịch tâm linh ở Lào Cai đã thu hút được trên 100.000 lượt du khách, tăng hơn 50% so với cùng kỳ năm 2000.
Các điểm đến hấp dẫn nhất chủ yếu nằm tại huyện Bảo Yên, nơi có di tích quốc gia đền Bảo Hà, đền Cô Tân An.
Kế đến là thành phố Lào Cai với di tích quốc gia đền Thượng, đền Mẫu.
Đây là tín hiệu vui đầu năm của ngành du lịch địa phương, nhưng cũng là thách thức đối với cơ quan quản lý khi dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp.
Cập nhật từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Lào Cai cũng cho thấy số ca nhiễm COVID-19 ghi nhận tại địa phương đang có xu hướng gia tăng mạnh trong những ngày gần đây.
Cụ thể, ngày 8 tháng 2 tức ngày 8 Tết là 199 ca, ngày 9 tháng 2 tức ngày 9 Tết là 409 ca, cao nhất từ trước đến nay.
Xin được chuyển sang các thông tin về tình hình COVID-19 trên thế giới.
Thưa quý vị và các bạn, các chuyên gia vừa cảnh báo những người bị nhiễm COVID-19 có thể đối mặt với nguy cơ gặp biến chứng tim mạch hậu COVID-19 cao hơn sau khi hồi phục.
Một nghiên cứu mới đây cho thấy những người hồi phục sau khi mắc COVID-19 có nguy cơ bị đau tim cao hơn 63%.
Bất kể tuổi tác và tình trạng bệnh trước đó của họ.
Nghiên cứu được xuất bản trên tạp chí Nature Medicine do các chuyên gia tại Đại học Washington ở St. Louis, Mỹ thực hiện.
Các nhà khoa học Mỹ đã tập trung tìm hiểu tình hình sức khỏe của người tham gia trong năm đầu tiên sau khi nhiễm COVID-19.
Điều này có nghĩa là những người tham gia nghiên cứu có thể đã nhiễm chủng SARS-CoV-2 gốc hoặc biến thể alpha được phát hiện vào tháng 12 năm 2020 ở Kent, Vương quốc Anh.
Nghiên cứu đã phân tích 150.000 người dương tính với COVID-19.
Và 11 triệu người chưa bao giờ nhiễm virus.
Phần lớn những người nhiễm COVID-19 trong nghiên cứu đều nhiễm virus trước khi tiêm vaccine.
Kết quả cho thấy tỷ lệ mắc các bệnh như bệnh mạch vành, đột quỵ và suy tim cao hơn đáng kể ở những người bị nhiễm COVID-19 so với những người không nhiễm.
Cụ thể, nguy cơ đau tim tăng 63% sau COVID-19 và nguy cơ mắc bệnh mạch vành hoặc đột quỵ cao hơn lần lượt 72% và 52%.
Các nhà nghiên cứu cho biết sự khác biệt này cũng có thể được ghi nhận ở những người nhiễm COVID-19 nhẹ.
Không cần nhập viện.
Các chuyên gia nói rằng COVID-19 có thể ảnh hưởng tới người bệnh lâu hơn so với thời gian nhiễm trùng cơ bản.
Chính phủ Anh đã đầu tư vào các trung tâm hậu COVID-19 trên khắp đất nước sau khi các thông tin cho rằng.
Cứ 5 người thì có tới một người mắc các triệu chứng kéo dài của virus SARS-CoV-2.
Các chuyên gia nhấn mạnh rằng các quốc gia trên toàn thế giới nên chuẩn bị sẵn sàng để đối phó với sự gia tăng gánh nặng của bệnh tim mạch.
Do tính chất mãn tính của những tình trạng này, chúng có thể sẽ gây ra những hậu quả lâu dài cho bệnh nhân.
Hệ thống y tế và có những tác động rộng rãi đến kinh tế và tuổi thọ, các chuyên gia cảnh báo.
Giáo sư Paul Hull, giáo sư y khoa tại Đại học East Anglia, Anh cho biết, nhiều khả năng nguy cơ mắc các vấn đề tim mạch sẽ giảm dần theo thời gian.
Giáo sư Hunt nói với The Telegraph.
Điều này giống như hút thuốc, khi bạn hút thuốc, một số nguy cơ nhất định sẽ gia tăng, nhưng nguy cơ giảm vào năm sau khi bạn ngừng hút.
Chúng tôi không biết sự gia tăng nguy cơ về tim mạch này sẽ kéo dài bao lâu.
Như vậy, có thể những người tiêm vaccine sẽ.
Ít có nguy cơ gặp những biến chứng này hơn người không tiêm, nhưng vẫn chưa có bằng chứng chắc chắn cho điều này.
Một thông tin đáng chú ý được đưa ra bởi cơ quan y tế Israel, đó là cơ quan quản lý các sản phẩm y tế của quốc gia này.
Cho biết họ đã tiến hành kiểm tra và không tìm thấy sự liên quan nào giữa vaccine ngừa COVID-19 và các trường hợp tử vong sau khi tiêm các loại vaccine này.
Người phát ngôn của HPRA khẳng định chưa ghi nhận mối quan hệ nguyên nhân kết quả của việc tiêm phòng COVID-19 trong bất kỳ trường hợp nào.
Sau khi tiếp nhận các báo cáo nghi ngờ tác dụng phụ sau khi tiêm vaccine ngừa COVID-19, SPRA đã kiểm tra 101 trường hợp tử vong sau khi tiêm trong một số các loại vaccine đã được cấp phép.
Các ca tử vong có độ tuổi trung bình là 81.
SPRA cho biết thời gian từ khi tiêm phòng cho đến lúc tử vong ở các trường hợp này dao động từ 1 đến 81 ngày.
Và chỉ vì có một ca tử vong trong giai đoạn sau tiêm vaccine không đồng nghĩa hai điều này có mối quan hệ nhân quả.
SPRA nhấn mạnh, các báo cáo mô tả một ca tử vong được xem xét một cách kỹ lưỡng.
Có thể lường trước rằng các trường hợp tử vong do biến chứng của bệnh lý nền hoặc các nguyên nhân tự nhiên sẽ tiếp tục xảy ra, kể cả sau khi tiêm chủng.
Điều này không có nghĩa là vaccine gây tử vong.
Trả lời phỏng vấn báo Irish Times, phát ngôn viên của HPRA cho biết các báo cáo riêng lẻ về các tác dụng phụ rất hiếm khi đủ để xác định được nguyên nhân tử vong.
Điều cốt yếu là phải kiểm tra toàn bộ dữ liệu.
Bao gồm cả dữ liệu từ hệ thống báo cáo tự nguyện cũng như tổng hợp nhiều tài liệu, nghiên cứu dịch tễ học và thử nghiệm lâm sàng để đưa ra kết luận chắc chắn về bất kỳ mối quan hệ nhân quả nào.
Đại diện SPRA nhấn mạnh thêm rằng, cũng giống như tất cả các loại thuốc, một số người sẽ gặp tác dụng phụ sau tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Tuy nhiên, vaccine phòng bệnh đang được sử dụng rộng rãi trên toàn thế giới, trong đó ghi nhận phần lớn các tác dụng phụ từ mức nhẹ cho đến trung bình.
Lợi ích của việc tiêm phòng COVID-19 rõ ràng và vượt trội hơn so với các tác dụng phụ tiềm ẩn.
Như quý vị và các bạn cũng đã biết, một dòng phụ mới của Omicron có tên chính thức là BA.2, nhưng có biệt danh là Omicron tàng hình.
Đã xuất hiện ở nhiều quốc gia trên thế giới và đang lan truyền nhanh chóng.
Theo Cơ quan An ninh Y tế Vương quốc Anh, chủng BA.2 COVID-19 được cho là một chủng phụ Omicron BA.1 có khả năng lây lan nhanh hơn nhiều so với chủng vi khuẩn tiền nhiệm.
Dưới đây là các triệu chứng chính cần chú ý.
UKHSA cho biết biến thể BA2 mới có lợi thế truyền tải 30% so với phiên bản tiền nhiệm BA1, dựa trên những phát hiện ban đầu của nó.
UKHSA đã liệt kê BA2 là biến thể đang được điều tra, thấp hơn một cấp so với biến thể cần quan tâm.
Hướng dẫn hiện tại của NHS England, các triệu chứng chính của COVID-19 tiếp tục là sốt, ho liên tục.
Mất hoặc thay đổi khứu giác hoặc vị giác. Các triệu chứng cụ thể đối với biến thể Omicron vẫn chưa được xác định, nhưng chúng có thể được xác định theo thời gian. Vì BA2 là một dòng phụ của biến thể BA1 Omicron ban đầu, các triệu chứng của nó có thể sẽ phản ánh phiên bản tiền nhiệm.
mất hoặc thay đổi và các triệu chứng chính của covid mười chín tiếp tục là sốt ho liên tục
Đau nhức cơ hoặc cơ thể, mất vị giác hoặc khứu giác mới, viêm họng, buồn nôn hoặc nôn mửa, bệnh tiêu chảy.
Nếu xuất hiện các triệu chứng này, hãy báo ngay với y tế địa phương để được xét nghiệm COVID-19 càng sớm càng tốt.
Cho đến nay, các nhà khoa học không tỏ ra quá lo lắng về biến thể phụ mới này.
Anders Fomsgaard, bác sĩ trưởng và nhà nghiên cứu virus tại Statens Serum Institut SSI của Đan Mạch.
Nơi BA2 là chủng vượt trội, đã không nhận thấy biến thể mới này nguy hiểm hơn phiên bản tiền nhiệm của nó.
Ông nói với các phóng viên Đan Mạch.
Chúng tôi không thể thấy bất kỳ sự khác biệt nào về số lần nhập viện, tỷ lệ tử vong với BA2.
Vì nó chưa phải là điều khiến chúng tôi lo lắng.
Ngay bây giờ, chúng ta chỉ nên coi nó như một biến thể khác cho đến khi dữ liệu mới cuối cùng sẽ cho kết quả khác.
Tuy nhiên, tiến sĩ Meera Chand, giám đốc sự cố COVID-19 của UKHSA.
Cho biết không có đủ bằng chứng để chắc chắn liệu BA2 có nguy hiểm hơn BA1 hay không.
Quý vị và các bạn thân mến, cho đến nay vẫn chưa có đủ bằng chứng để xác định liệu BA.2 có gây ra bệnh nặng hơn BA.1 hay không.
Nhưng dữ liệu còn hạn chế và UKHSA vẫn tiếp tục điều tra.
Tiến sĩ Mehra Chand bổ sung thêm dữ liệu sẽ cho phép UKHSA đưa ra kết luận chính xác hơn trong vòng 1 hoặc 2 tuần tới.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.